Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt chương trình thu hút đầu tư trong năm 2020.
Theo đó, bắt đầu thu hút đầu tư vào 44 dự án gồm các lĩnh vực công nghệ cao.
Khu đô thị, khu du lịch với số vốn lên tới 400 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời xúc tiến đàm phán đầu tư mới 16 dự án khác.
Dự án kêu gọi đầu tư chủ yếu tập trung vào lĩnh vực công nghệ thông tin và công nghệ cao.
Sẽ nằm trong khu công nghệ cao Đà Nẵng và khu công nghệ thông tin tập trung.
Trong 16 dự án trọng điểm khác có dự án tái chế rác thải thành thức ăn chăn nuôi.
Tại bãi rác Khánh Sơn, quận Liên Chiểu.
Mục tiêu dự án này là thu gom rác hữu cơ và thức ăn thừa từ các siêu thị.
Chợ nông sản, nhà hàng để sấy khô làm thức ăn chăn nuôi.
Mặc dù dự án chưa xác định vốn đầu tư, nhưng đây là tín hiệu đáng mừng.
Nhằm góp phần giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường tại bãi rác Khánh Sơn.
Mà nhiều năm qua người dân sinh sống tại đây bức xúc.